Tính chung trong 9 tháng năm 2019, toàn quốc đã xảy ra 12.675 vụ tai nạn giao thông.
Làm 5.659 người thiệt mạng và bị thương 9.619 người.
Đây là báo cáo mới nhất được Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia thông tin.
So với cùng kỳ năm 2018, số vụ tai nạn giao thông giảm 567 vụ, số người chết giảm 353 người.
Số người bị thương giảm 700 người.
Tai nạn giao thông chủ yếu tập trung trên tuyến đường bộ với 12.501 vụ.
Làm chết 5.526 người, bị thương 9.571 người.
Đáng chú ý, 9 tháng qua, tuyến đường sắt xảy ra 121 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 101 người, bị thương 41 người.
Mặc dù giảm 8 người bị thương so với cùng kỳ năm trước.
Nhưng số vụ tai nạn lại tăng lên 7 vụ và tăng 7 người chết.
Tuyến đường thủy xảy ra 43 vụ, làm chết 19 người, bị thương 7 người.
Giảm 15 vụ, giảm 13 người chết và tăng 2 người bị thương.
So với cùng kỳ năm 2018.